Bộ Y tế cho biết tính từ 16 h ngày mười tháng mười hai đến 16 h ngày 11 tháng mười hai.
Cả nước có thêm 16.141 ca mắc mới COVID-19, trong đó có 37 ca nhập cảnh.
Còn lại là các ca được ghi nhận trong nước, tăng 1.285 ca so với một ngày trước đó.
Các ca mắc được ghi nhận tại 59 tỉnh thành phố, trong đó có hơn 9.000 ca là trong cộng đồng.
Trung bình số ca mắc mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là hơn 14.700 ca một ngày.
Theo nhận định của nhiều chuyên gia, số ca mắc cộng đồng có xu hướng gia tăng ở nhiều địa phương trên cả nước.
Một phần do người dân chủ quan lơ là thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Nhất là ở những khu vực dễ lây lan như hàng quán, chợ dân sinh, khu trung cư.
Bộ Y tế cũng tiếp tục chỉ đạo các địa phương khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho người dân trong độ tuổi chỉ định, đảm bảo tiêm chủng an toàn theo các quy định và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đặc biệt lưu ý và ưu tiên tiêm chủng cho đối tượng là người từ 50 tuổi trở lên, người mắc bệnh nền.
Văn phòng Chính phủ vừa ban hành công văn truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Về việc thông tin hướng dẫn về thuốc điều trị COVID mười chín.
Theo đó, báo chí trong thời gian vừa qua đã phản ánh về việc là một số loại thuốc kháng viêm.
Chống đông, thuốc kháng virus, thuốc điều trị COVID-19 được giao bán tràn lan và dễ dàng mua được.
Mà không cần có đơn của bác sĩ.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính có ý kiến chỉ đạo.
Bộ Y tế cần đẩy mạnh việc thông tin, tuyên truyền và hướng dẫn về các loại thuốc.
Biện pháp để người dân có thể mua, sử dụng theo đúng quy định và an toàn các loại thuốc không kê đơn.
Có tác dụng điều trị tại nhà các triệu chứng thông thường nhẹ do nhiễm SARS-CoV-2.
Nhằm đảm bảo sức khỏe người dân, thực hiện mục tiêu kép hạn chế đến mức thấp nhất các ca mắc.
Ca chuyển bệnh nặng tử vong do COVID-19, khôi phục và phát triển kinh tế, xã hội, bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có quyết định phê duyệt chiến lược y tế trong giai đoạn thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh xây dựng và triển khai 6 chiến lược lớn, gồm chiến lược bao phủ vaccine phòng COVID-19.
Đến từng người dân trên địa bàn thành phố, kiểm soát dịch covid mười chín trong giai đoạn bình thường mới.
Quản lý và chăm sóc f tại nhà, điều trị f tại các bệnh viện.
Truyền thông nâng cao nhận thức, thay đổi hành vi của người dân và cộng đồng trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Nâng cao năng lực phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân tp hcm cho biết việc xác định và phát triển các chiến lược y tế trong giai đoạn hiện nay.
Nhằm đảm bảo an toàn cho sức khỏe người dân luôn được xem là một trong những ưu tiên hàng đầu trong công tác phòng chống dịch.
Các chiến lược cũng tiếp tục đặt sức khỏe tính mạng người dân lên trên hết.
Trước hết, đảm bảo cho người dân được tiếp cận với dịch vụ y tế sớm nhất, nhanh nhất, ngay từ cơ sở.
Phát huy vai trò trung tâm của người dân trong phòng chống dịch.
Công tác phòng chống dịch phải được tiến hành thường xuyên lâu dài trên cơ sở áp dụng đồng bộ các công tác tiêm chủng.
Xét nghiệm, cách ly, điều trị, tuân thủ 5K, đề cao ý thức người dân và áp dụng công nghệ thông tin.
4 ngày qua, trung bình mỗi ngày thành phố Cần Thơ có khoảng 1.000 ca mắc mới COVID.
Ubnd tp Cần Thơ vừa có văn bản cập nhật đánh giá dịch đang ở cấp độ ba.
Và kể từ 0 giờ ngày 13 tháng 12, thành phố Cần Thơ yêu cầu người dân không tập trung quá 10 người.
Tại cùng một địa điểm ở nơi công cộng.
Người dân chỉ ra khỏi nơi ở trong trường hợp thật sự cần thiết.
Đặc biệt với người dân chưa tiêm hoặc là tiêm chưa đủ liều vaccine phòng COVID-19.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ bao gồm trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích.
Hộ kinh doanh cá thể được phép hoạt động phục vụ không quá 10 người tại cùng một thời điểm.
Và thực hiện các biện pháp kiểm soát tốt mật độ, tần suất khách hàng đến mua bán.
Khuyến khích bán hàng mang đi.
Cơ sở hộ kinh doanh thực phẩm ăn uống, nhà hàng, quán ăn, quán cà phê, quán trà sữa.
Chỉ được phép bán hàng mang đi hoặc bán hàng tại chỗ không quá 10 người tại cùng một thời điểm.
Bảo đảm khoảng cách tối thiểu mỗi bàn là 2 mét, không phục vụ rượu bia tại chỗ.
Và các loại thức uống có cồn khác.
Thành phố cũng tạm dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ vui chơi giải trí.
Cơ sở làm đẹp, phòng tập gym, yoga, võ thuật, bia, zumba, sông hơi, bấm huyệt.
Vật lý trị liệu, karaoke, massage, quán bar, vũ trường, điểm cung cấp dịch vụ internet công cộng.
Trò chơi điện tử.
Thành phố Cần Thơ tạm dừng tiếp công dân trực tiếp tại các cơ quan công sở.
Tỉnh Quảng Ngãi chính thức áp dụng quy định cho cách ly tại nhà đối với F1.
Theo đó, những người là F1 đã tiêm vaccine hoặc là tiêm vaccine phòng COVID-19 chưa tiêm.
Sẽ thực hiện cách ly y tế tại nhà nơi lưu trú 14 ngày.
Và tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong thời gian 14 ngày tiếp theo.
Khi có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Thì báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và xử lý theo quy định.
Từ ngày 20 tháng 12 tới đây, Quảng Ngãi cũng sẽ áp dụng điều trị F0 không triệu chứng tại nhà.
Tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo thành lập các trạm y tế lưu động, chuẩn bị các điều kiện.
Thành lập các tổ chăm sóc F tại cộng đồng để quản lý, điều trị các trường hợp F không triệu chứng tại nhà.
Đến thời điểm này thì toàn tỉnh Quảng Ngãi có trên 3.200 ca mắc COVID-19.
Bản tin tiếp tục với những thông tin an ninh trật tự. Ngày 11 tháng 12, trong phần đối đáp tại phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và hai đồng phạm. Sau khi nghe các luận điểm, luận cứ gỡ tội của các bị cáo và luật sư bào chữa.
Ghi nhận tình tiết mới phát sinh khi gia đình bị cáo.
Nguyễn Đức Trung tự nguyện nộp 10 tỷ đồng để bảo lãnh nghĩa vụ thi hành án.
Đại diện Viện Kiểm sát đã quyết định điều chỉnh mức án đề nghị đối với bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Từ 10 đến 12 năm tù xuống còn mức là từ 8 đến 10 năm tù.
Mức án đề nghị đối với hai bị cáo còn lại được đại diện Viện Kiểm sát giữ nguyên là từ 6 đến 7 năm tù.
Đại diện Viện Kiểm sát phân tích về vai trò chủ mưu đứng đầu của bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Ngoài chức trách là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, quản lý công ty thoát nước Hà Nội.
Bị cáo Trung còn là trưởng ban ban chỉ đạo công tác xử lý nước, giữ vai trò cao nhất.
Viện kiểm sát xác định công ty Aptic thực chất là công ty của bị cáo Trung và gia đình.
Đại diện Viện Kiểm sát còn khẳng định đã có sự giả tạo khi cho rằng Redoxy 3C là chế phẩm độc quyền.
Cụ thể, bao bì ghi là Redoxy 3C, một sản phẩm độc quyền của Hà Nội.
Sản phẩm tốn nhiều tiền ngân sách nhà nước nhưng cuối cùng lại phải mua qua một công ty gia đình.
Làm trung gian. Viện Kiểm sát cũng cho rằng việc kết luận thiệt hại 36 tỷ đồng trong vụ án là phù hợp.
Chiều ngày 13 tháng 12, hội đồng xét xử sẽ tuyên án.
Lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng vừa đấu tranh thành công chuyên án bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ 23 kg ma túy tổng hợp.
Khoảng 22 h ngày 10 tháng 12, tại khu vực phía nam hầm Hải Vân thuộc địa phận phường Hòa Hiệp Bắc.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, lực lượng bộ đội biên phòng phối hợp với công an thành phố Đà Nẵng.
Đã đấu tranh thành công giai đoạn 3 chuyên án, bắt giữ đối tượng Nguyễn Mỹ.
Trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, đang vận chuyển trái phép 3 kg ma túy tổng hợp.
Nguyễn Mỹ khai nhận trước đó đã ba lần vận chuyển chót lọt cho một đối tượng tên là Nhỏ.
để lấy tiền công tổng cộng là 25 triệu đồng.
Chuyên án ma túy này được xác lập vào tháng 5 năm 2000.
Trước đó, lực lượng đánh án đã bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ 20 kg ma túy tổng hợp các loại.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã có nhiều đối tượng thông.
Qua các trang mạng xã hội để hoạt động phạm tội, trong đó nổi lên là các hành vi.
Như lập các nhóm kín trên mạng xã hội rồi kêu gọi tụ tập đua xe, đập phá tài sản.
Kết bạn qua mạng xã hội Zalo hay là Facebook rồi hứa hẹn kết hôn, gửi tặng quà, làm từ thiện.
Sau đó là yêu cầu bị hại phải nộp thuế, phí.
Đáng chú ý đã xuất hiện tội phạm giả danh lực lượng công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước thực trạng này, Công an tỉnh Yên Bái đã tích cực vào cuộc, quyết liệt đấu tranh.
Nhằm kịp thời ngăn chặn, đồng thời cảnh báo tới người dân về loại tội phạm này.
Công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái liên tiếp nhận được tin báo của nhiều người dân trên địa bàn.
Về việc xe ô tô của gia đình để trên hành lang trước cửa nhà bị đập vỡ gương chiếu hậu và đèn hậu.
Hiện trường ghi lại từ camera cho thấy, trong khoảng thời gian từ 1 giờ 30 phút đến 2 giờ 30 phút sáng ngày 1 tháng 12.
Nhóm thanh thiếu niên gồm 4 người sử dụng hai xe máy và một xe đạp điện đi dọc các tuyến đường thuộc thành phố Yên Bái.
Thấy nhà nào có xe ô tô đỗ trên vỉa hè thì dừng lại, dùng một thanh kim loại đập phá gương, đèn chiếu hậu của xe, sau đó bỏ đi. Nhắn tin nhau, gọi nhau ở trên Facebook là có bảo là đi tầm đi chơi đêm, đi trộm mía với cả đầu tiên thì đi trộm mía rồi, xong về sau các bạn nghĩ ra đến cái.
Còn đây là hai đối tượng Vũ Mạnh Hùng và Phạm Thanh Tùng cũng vừa bị công an huyện Văn Chấn bắt giữ.
về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua mạng xã hội, Hùng đã quen Quyết, sau đó tự xưng là cán bộ công an tỉnh Lạng Sơn.
Thông báo cho Quyết đang có liên quan đến vụ án ma túy, yêu cầu Quyết chuyển 90 triệu đồng để chạy án.
Cho vay lãi. Sau đó bị can đã đóng giả công an tỉnh Lạng Sơn và bảo Quyết là liên quan đến vụ buôn bán ma túy và yêu cầu Quyết chuyển tiền cho bị can.
Từ lúc bị can quen Quyết cho đến lúc mà bị can bị bắt là bị can đã và Quyết chuyển cho bị can là 90 triệu.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh Yên Bái đã khởi tố 14 vụ án, 19.
Đối tượng liên quan đến tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng thường sử dụng nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi như kết bạn qua mạng xã hội Zalo.
Hứa hẹn kết hôn hay gửi tặng quà, làm từ thiện hoặc vay mượn.
Sau đó yêu cầu bị hại phải nộp thuế, phí.
Bên cạnh đó cũng có vụ lừa đảo với thủ đoạn cũ như giả danh cơ quan công an, kiểm sát, tòa án.
Thông báo nạn nhân liên quan đến một vụ án nào đó rồi yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản do chúng chỉ định để chiếm đoạt.
Thủ đoạn của các đối tượng này đó chính là giả danh công an, giả danh lực lượng chức năng.
Thứ hai nữa là các đối tượng này đã sử dụng các mạng xã hội.
Cho nên quá trình mà truy vết theo các để xác định được chứng cứ dữ liệu điện tử chúng tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Tình trạng các đối tượng sử dụng mạng internet, các trang mạng xã hội để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Gây ra rất nhiều khó khăn trong công tác điều tra đấu tranh.
Bên cạnh sự vào cuộc của các lực lượng chức năng thì người dân cần hết sức cảnh giác.
Không nên đặt niềm tin tuyệt đối vào những thông tin trên mạng xã hội, mạng internet.
Cần xác minh kỹ thông tin trước khi chuyển tiền theo những yêu cầu qua mạng của các đối tượng.
Một đối tượng lên khu vực biên giới Việt Nam Lào mua 4 bánh heroin khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên phát hiện bắt giữ.
Vào sáng ngày 11 tháng 12, tổ công tác do công an huyện Điện Biên.
Chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên.
Lực lượng biên phòng hải quan cửa khẩu quốc tế Tây Trang đang làm nhiệm vụ.
Tại khu vực bản Nậm Hẹ, xã Hẹ Muông, huyện Điện Biên.
Phát hiện một đối tượng nam giới có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã nhanh chóng áp sát khống chế và bắt giữ đối tượng.
Khám xét người và phương tiện, tổ công tác phát hiện thu giữ 4 bánh heroin có trọng lượng khoảng 1,4 kg.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là Lầu A Dính sinh năm một nghìn chín.
chú xã Na Ư, huyện Điện Biên.
Số ma túy trên đối tượng mua tại khu vực biên giới Lào.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Vừa phát hiện và xử lý hai hộ gia đình trồng trái phép hàng trăm cây cần sa.
Sau một thời gian theo dõi nắm tình hình, vào sáng ngày 11 tháng 12.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra khu vực nhà rẫy của gia đình Mang Chí Hùng và Đỗ Văn Thanh.
Cùng ở xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại nhà của Hùng, tổ công tác phát hiện đang ươm trồng 360 cây cần sa.
Còn tại nhà của Thanh.
Lực lượng công an cũng đã phát hiện 256 cây cần sa có chiều cao từ 80 cm đến 1 m.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã lập biên bản và tiến hành nhổ bỏ niêm phong toàn bộ số cây cần sa trên.
Đồng thời đang củng cố hồ sơ để xử lý hai đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, công an phường Cô Giang, quận 1.
Đang tạm giữ Nguyễn Vũ Nguyên sinh năm 1972, trú quận 12 để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Nguyên là đối tượng đã dùng hung khí đâm hai người trọng thương.
Và bị tổ cảnh sát giao thông rút súng khống chế bắt để giao cho công an phường.
Vụ việc xảy ra vào trưa ngày hôm qua, lúc này Nguyên đang sử dụng dao bấm tấn công bà Nguyễn Thị Hằng và bà Tiêu Ngọc Liên.
Trước tình huống trên, hai cán bộ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ gần đó đã xông vào tước dao để khống chế Nguyên.
Hai nạn nhân bị thương nặng được chuyển vào Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn và Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình cấp cứu.
Nguyên được đưa về trụ sở công an phường Cô Giang xử lý. Nguyên nhân ban đầu là do mâu thuẫn trong việc sinh hoạt hàng ngày.
Công an huyện Bình Sơn và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi đã di lý đối tượng Nguyễn Hồng Tuấn ở xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn từ tỉnh Lâm Đồng về đến Quảng Ngãi.
Trước đó vào ngày 29 tháng 11, Tuấn đã đột nhập vào khu nhà ở tập thể công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công nghiệp tàu thủy Dung Quất có trụ.
Tại xã Bình Đông, huyện Bình Sơn trộm tài sản của nhiều thuyền viên tàu Côn Sơn đang lưu trú tại đây, gồm tiền mặt, điện thoại di động, máy tính bảng, máy tính xách tay trị giá trên 100 triệu đồng.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã khẩn trương điều tra và vượt gần 1.000 cây số lên thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng để bắt giữ đối tượng.
Liên quan đến vụ cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn phường Phúc Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội vào đầu tháng 11 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Nguyễn Minh Chức.
Sinh năm 1997, trú tại xã Giao Lạc, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định về tội cướp tài sản.
Vụ việc xảy ra lúc rạng sáng ngày 3 tháng 11 tại một siêu thị điện máy trên đường Cầu Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Sau khi nhận được tin báo của người dân, công an quận Bắc Từ Liêm đã có mặt tại hiện trường để điều tra xác minh.
Với tinh thần chủ động mưu trí quyết tâm, Công an quận Bắc Từ Liêm đã bắt giữ thành công đối tượng và thu hồi toàn bộ tài sản trả lại cho bị hại.
Qua vụ việc trên, lực lượng chức năng cũng khuyến cáo người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức của mình trong việc bảo vệ tài sản, đồng thời thường xuyên theo dõi, cập nhật các phương thức thủ đoạn tội phạm mới để có biện pháp phòng ngừa hiệu quả.

Của các loại tội phạm hình sự nói chung, tội phạm cướp giật tài sản nói riêng diễn biến phức tạp.
Đối tượng phạm tội manh động, táo bạo, bất kể ngày hay đêm.
Vì vậy, ngoài việc ra quân chấn áp của lực lượng công an, người dân cần nâng cao cảnh giác, phối hợp kịp thời với lực lượng chức năng để ngăn chặn tình trạng này.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ 9 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Chín đối tượng gồm Nguyễn Thiện Tâm, Diệp Thanh Trường, Nguyễn Hoàng Sơn, Võ Thị Phượng, Nguyễn Văn Tú, Nguyễn Anh Tuấn cùng chú tỉnh Đồng Nai, Cao Văn Kha quê Bạc Liêu, Trịnh Y Khoa quê Cà Mau và Trương Văn Nhớ quê Vĩnh Long.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhơn Trạch đã bắt quả tang 9 đối tượng trên đang đánh bạc, ăn tiền dưới hình thức lắc tài xỉu tại phòng trọ của Tâm ở xã Phước Thiền, thu giữ trên 63 triệu đồng trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Các đối tượng khai nhận sòng bạc trên do đối tượng Nguyễn Thiện Tâm cho mượn địa điểm và thu tiền sâu.
Nguyễn Anh Tuấn là em ruột của Tâm, có nhiệm vụ cảnh giới, nếu tổ chức chót lọt thì Tâm sẽ trả cho Tuấn từ 200 đến 300 nghìn đồng, tùy theo số tiền sâu thu được ít hay nhiều.
Kha đứng ra làm cái mỗi ván bạc, đặt cược số tiền từ 100.000 đến 1 triệu đồng.
Tiếp tục những thông tin về tình hình dịch bệnh.
Tính từ đầu đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là gần 1,4 triệu ca, trong đó có hơn 1 triệu bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Số bệnh nhân nặng đang được điều trị là 7.558 ca.
Về tình hình tiêm chủng, tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là gần 126 triệu liều, trong đó tiêm một mũi là 72,6 triệu liều và tiêm mũi 2 là hơn 53 triệu liều.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng vừa có thông báo về đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn do số F 2 tuần qua gần 7.500 ca trong cộng đồng, Hà Nội đã có quận Đống Đa chuyển từ màu vàng sang màu cam, tức là nguy cơ cao, và 8 đơn vị hành chính cấp huyện đạt cấp độ 1 vùng xanh, tăng một đơn vị so với tuần trước.
Theo đó hiện nay thành phố vẫn ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình, màu vàng. Hà Nội có 8 quận huyện đạt cấp độ 1, nguy cơ thấp.
Màu xanh gồm Ba Vì, Long Biên, Phú Xuyên, Phúc Thọ, Sóc Sơn, Sơn Tây, Thạch Thất, Ứng Hòa.
So với lần công bố vào ngày 3 tháng 12, Hà Nội đã có thêm một địa phương trở thành vùng xanh, đó là quận Long Biên.
Đáng chú ý là quận Đống Đa đã nâng từ cấp độ 2 lên thành cấp độ 3, nguy cơ cao màu cam.
Trong 14 ngày vừa qua, quận này đã ghi nhận 1.336 F cộng đồng, 21 quận huyện thị xã còn lại được đánh giá cấp độ 2, nguy cơ trung bình, màu vàng.
Theo thông báo, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine COVID-19 là 94,3%, đạt tỷ lệ tối thiểu là 70%.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ vaccine phòng covid mười chín là 83,9%, đạt tỷ lệ tối thiểu 80%.
Tính đến ngày 11 tháng 12, tỉnh Bình Dương đã tiêm hơn 4,3 triệu liều vaccine phòng COVID-19 trong tổng số 5 triệu liều được phân bổ cho người dân.
Theo kế hoạch vừa ban hành của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương thì tỉnh này sẽ tiến hành tiêm mũi nhắc lại, tức là mũi 3, vaccine phòng COVID-19 cho toàn dân trên địa bàn.
Bắt đầu từ tháng 1 năm sau.
Trước đó, đại diện Sở Y tế tỉnh Bình Dương cho biết địa phương đã chuẩn bị đầy đủ các điều kiện vaccine và dự kiến tiến hành tiêm vaccine mũi nhắc lại cho người dân giữa tháng 12 năm 2020.
Theo đó, đối tượng ưu tiên tiêm trước cho người từ 50 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản, tức là tiêm đủ hai mũi, có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng.
Như là người cấy ghép tạng ung thư, nhiễm HIV đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Nhóm đối tượng này sẽ được tiêm loại vaccine cùng loại với liều cơ bản hoặc là vaccine Pfizer, khoảng cách với mũi tiêm cuối cùng ít nhất là 28 ngày.